Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đã khai mạc phiên họp toàn thể lần thứ hai.
Trong buổi sáng, các đại biểu của Ủy ban tập trung thảo luận xung quanh báo cáo về tình hình thực hiện các chỉ tiêu.
Nhiệm vụ năm 2016 và kế hoạch dự toán ngân sách năm 2017.
Trong đó chú trọng đến lĩnh vực lao động, người có công và xã hội.
Tính đến tháng 9 năm 2016, cả nước có hơn 1 triệu lao động.
Trong đó tỷ lệ lao động có chuyên môn kỹ thuật là trên 50%, tăng 0,6% so với cuối năm 2015.
Thực hiện nhiều giải pháp xây dựng quan hệ lao động hài hòa, lành mạnh, giảm thiểu tranh chấp lao động.
Tập trung nâng cao chất lượng, hiệu quả đào tạo nghề gắn với thị trường lao động, hội nhập quốc tế.
Bên cạnh đó, các chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững đã được thực hiện một cách hiệu quả.
Tỷ lệ nghèo giảm qua các năm.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng cho rằng hiện nay chính sách dành cho người có công vẫn chưa được thực hiện đầy đủ.
Do liên quan đến việc bị mất giấy tờ gốc.
Vì vậy tới đây Ủy ban các vấn đề xã hội sẽ tập trung xử lý dứt điểm các trường hợp tồn đọng.
Về xác nhận, công nhận người có công, đặc biệt đối với liệt sĩ, để kịp thời có những chính sách đãi ngộ phù hợp.